Từ ngày 25 đến ngày 27 tháng 3, tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam liên tục diễn ra các hoạt động với chủ đề Tháng 3, mùa con ong đi lấy mật, Tây Nguyên Đại Ngàn, nhằm giới thiệu nét văn hóa phong tục tập quán của đồng bào các dân tộc Tây Nguyên tại ngôi nhà chung của cộng đồng 54 dân tộc Việt Nam.
Chương trình có sự tham gia của hơn 135 đồng bào dân tộc của 8 dân tộc đến từ 7 tỉnh, trong đó có 5 tỉnh vùng Tây Nguyên là Mơ Nông, Giẻ Triêng, Sơ Đăng, Gia Rai, Ê Đê.
Nhiều nghệ nhân các dân tộc đã rất phấn khởi khi được về thủ đô để giới thiệu những bản sắc văn hóa của đất và người Tây Nguyên đến với đông đảo du khách.
Riêng bản thân tôi là tôi đi đây là rất là vui.
Thứ nhất là Đảng, Nhà nước đã quan tâm.
Đã đi tập trung các dân tộc để biết giao lưu được các cái truyền thống của các dân tộc của cả miền đất nước.
Chương trình diễn ra với nhiều hoạt động đa dạng như lễ hội cầu mưa và mừng mùa của dân tộc Ê Đê, diễn tấu cồng chiêng Tây Nguyên, ngày hội bắn nỏ, trưng bày giới thiệu những sản phẩm được chế tác từ núi rừng Tây Nguyên, những người giữ lửa Tây Nguyên, lễ hội, tri thức dân gian, dân ca, dân vũ.
Và trò chơi dân gian.
Du khách có thể trải nghiệm một không gian Tây Nguyên đại ngàn hùng vĩ, vừa gần gũi vừa xa xôi.
Khi được trực tiếp tận mắt nhìn thấy những cái trang phục rồi cũng như các cái bài biểu diễn của các dân tộc thì tôi cảm thấy rất là ấn tượng.
Và thực sự là đây là những cái tư liệu rồi những cái hình ảnh rất đặc sắc mà có lẽ là không phải là nơi nào tận mắt mà có thể nhìn thấy được.
Qua đây thì mình cảm nhận được rằng là mỗi một.
Dân tộc có một cái bản sắc truyền thống văn hóa riêng của họ.
Và dân tộc Tây Nguyên cũng thế.
Họ sống với đại ngàn Tây Nguyên cho nên là tất cả những cái phong tục tập quán cũng như là cái nét đẹp văn hóa của nó mang đậm đà bản sắc Tây Nguyên.
Tháng 3 mùa con ong đi lấy mật, Tây Nguyên đại ngàn sẽ góp phần tăng cường giao lưu giữa các dân tộc.
Thu hút khách du lịch, hình thành điểm đến làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam.
Với tháng 3 thì chúng ta đã biết tháng 3 là tháng Tây Nguyên.
Rất nhiều những lễ hội là tháng bà con tổ chức các hoạt động truyền thống.
Vì vậy là với mong muốn tái hiện một không gian Tây Nguyên đại ngàn tại thủ đô Hà Nội.
Chúng tôi đã cùng phối hợp với các địa phương để mời các cộng đồng dân tộc tiêu biểu về.
Với những hoạt động được lựa chọn để giới thiệu cái nét văn hóa của dân tộc.
Tại là ngôi nhà chung làng văn hóa các dân tộc Việt Nam.
Với các hoạt động đặc sắc.
Phong phú, hứa hẹn đây sẽ là một điểm đến lý tưởng cho du khách trong những ngày nghỉ cuối tuần.